Xin chào quý vị và các bạn, đêm nay và rạng sáng mai tại Bắc Bộ cảm nhận rét tương đối rõ rệt.
Dự báo trong những ngày tới, bộ phận không khí lạnh chi phối thời tiết miền Bắc có xu hướng suy yếu chậm.
Nên thời tiết hầu như không mưa, nền nhiệt có xu hướng tăng dần.
Từ đêm mai không còn cảm giác rét sâu.
Sang ngày 16, khu vực Đông Bắc Bộ sẽ chuyển mưa vài nơi.
Nhiệt độ cao nhất ở Đông Bắc Bộ trong ngày mai là 21 hai mươi bốn độ.
Trời còn nắng ấm và sẽ tăng dần trong 2 ngày sau đó.
Phía Tây Bắc Bộ duy trì thời tiết không mưa trong 3 ngày tới, trời tạnh ráo.
Cùng với đó là nhiệt độ tăng chậm dần, cao nhất ngày 14 phổ biến từ 21 đến 24 độ.
Khu vực Tây Bắc có nơi cao hơn, sau đó sẽ tăng chậm trong 2 ngày tiếp theo.
Dưới tác động của gió đông bắc kết hợp địa hình đón gió mưa.
Thì mưa nhỏ rải rác sẽ tiếp diễn trong ngày mai tại các tỉnh từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế.
Tuy nhiên lượng mưa không nhiều, ít có khả năng xuất hiện điểm có lượng mưa đột biến cao.
Sau đó cùng với sự suy yếu của không khí lạnh.
Từ ngày 15 mưa hầu như cũng giảm nhanh xuống diện vài nơi trên toàn khu vực.
Ban ngày trời có nắng nên nhiệt độ cũng trên đà tăng dần.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai là 21 hai mươi bốn độ, sau đó sẽ tăng lên từ 2 đến 3 độ.
Trong ngày mai, các tỉnh từ Đà Nẵng đến Phú Yên cũng có mưa nhỏ rải rác vài nơi.
Không ảnh hưởng nhiều đến cuộc sống sinh hoạt và sản xuất của người dân.
Thời tiết từ Đà Nẵng đến Bình Thuận mát mẻ, dễ chịu với nhiệt độ cao nhất phổ biến không quá 30 độ.
Lui xuống khu vực Tây Nguyên hiện chưa có hình thế điển hình để gây nên mưa rông trái mùa.
Trong cả 3 ngày tới, toàn khu vực phổ biến nhiều mây, không mưa.
Ngày nắng với nhiệt độ trưa chiều ổn định ở mức 25 hai mươi tám độ.
Nam Bộ cũng duy trì thời tiết ít mưa trong những ngày tới.
Riêng khu vực các tỉnh miền Tây Nam Bộ vẫn có thể xuất hiện mưa rào trong khoảng chiều tối ngày 15.
nhiệt độ cao nhất là hai mươi chín ba mươi hai độ